Gần 1,2 triệu lượt hộ nghèo được vay vốn chính sách.
Đây là thông tin được Ngân hàng Chính sách Xã hội đưa ra.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ những tháng cuối năm 2015.
Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội, tổng số cho vay 6 tháng đầu năm đạt gần 43.000 tỷ đồng.
Với gần 1,2 triệu lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác được vay vốn.
Tổng doanh số thu nợ đạt gần 30.000 tỷ đồng.
Vốn tín dụng chính sách đã góp phần hỗ trợ kịp thời vốn đầu tư sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm cho gần 216.000 lao động.
Giúp gần 9.000 lượt học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vay vốn học tập.
Nhiệm vụ trọng tâm trong những tháng cuối năm.
Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ tiếp tục tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Kịp thời hỗ trợ cho các đối tượng bị ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, hạn hán và xâm nhập mặn.
Đồng thời giải ngân đáp ứng kịp thời nhu cầu vay vốn sản xuất kinh doanh của hộ nghèo và các đối tượng chính sách.